Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ gia quân bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2024.
Tham dự buổi lễ có gần 1.500 lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ chiến sĩ các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày mai 15 tháng 12 năm 2019 đến ngày 14 tháng 2 năm 2020.
Công an 27 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh sẽ huy động tối đa lực lượng, phương tiện, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đồng loạt gia quân thực hiện đợt cao điểm bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Và các hoạt động lễ hội đầu năm, Công an tỉnh Thanh Hóa đã xây dựng nhiều phương án bảo đảm an toàn giao thông, trật tự công cộng, phòng chống cháy nổ, vũ trang tuần tra, phòng ngừa đấu tranh.
Và ngăn chặn có hiệu quả các vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, pháo và đồ chơi nguy hiểm.
Các địa phương sẽ thực hiện nghiêm túc chế độ trực ban, trực chiến, giải quyết kịp thời các vụ án vụ việc về an ninh trật tự xảy ra trên địa bàn, không được để xảy ra tình huống bất ngờ hình thành điểm nóng.